Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng liên tục tăng cao.
Trung bình mỗi ngày có hơn 400 trường hợp dương tính.
Và trước tình hình đó, ngành y tế thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương chuẩn bị cơ sở vật chất.
Trang thiết bị để kích hoạt lại bệnh viện giã chiến số 2 tại khu ký túc xá sinh viên phía tây thành phố.
Bệnh viện giã chiến số 2 được thiết lập trên cơ sở 4 tòa nhà của ký túc xá sinh viên phía tây thành phố.
Với quy mô là 2.000 giường bệnh.
Cơ sở điều trị COVID-19 này được thiết lập đầy đủ công năng như một bệnh viện đa khoa.
Các phòng hồi sức tích cực cũng được thiết lập đảm bảo công tác cấp cứu, điều trị khi bệnh nhân có diễn tiến bất thường.
Hiện tại một số phần việc cuối cùng đang được đơn vị thi công khẩn trương hoàn tất.
Bệnh viện Đà Nẵng cũng sẵn sàng nhân lực để kích hoạt khi số ca bệnh tăng nhanh trong những ngày tới.
Theo Sở Y tế Đà Nẵng, số ca nhiễm COVID-19 trong những ngày gần đây có xu hướng gia tăng.
Trung bình mỗi ngày có 400 trường hợp là dương tính.
Và để đảm bảo cho công tác điều trị, ngành y tế Đà Nẵng vẫn duy trì tổ chức theo 3 tầng điều trị.
Với khả năng đáp ứng từ 4 đến 5 giường bệnh.
Ngoài ra còn bố trí từ 150 đến 250 giường để điều trị cho bệnh nhân nặng.